Thưa quý vị, sáng nay ngày 6 tháng 12, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì họp thường trực Chính phủ với một số bộ ngành về chính sách kinh tế vĩ mô, tài khóa tiền tệ.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức, nhất là áp lực từ bối cảnh thế giới.
Nhưng nhờ sự lãnh đạo của Đảng, trực tiếp thường xuyên là Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, sự giám sát đồng hành của Quốc hội, sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, sự chung sức đồng lòng của cộng đồng doanh nghiệp, nhân dân cả nước, sự hỗ trợ giúp đỡ của bạn bè quốc tế, nền kinh tế tiếp tục duy trì đà phục hồi tích cực, đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nhìn lại tình hình 11 tháng qua, Thủ tướng nhấn mạnh tình hình thế giới tiếp tục biến động rất phức tạp, khó lường, kinh tế thế giới gặp nhiều khó khăn hơn, một số nền kinh tế lớn có dấu hiệu suy thoái, lạm phát toàn cầu vẫn ở mức cao, lãi suất và sự giảm giá tiền tệ ở nhiều quốc gia tiếp tục gia tăng.

Tế. Theo dõi chặt chẽ tình hình doanh nghiệp, lao động, việc làm, chủ động có giải pháp hỗ trợ kịp thời, thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, cải thiện đời sống nhân dân. Nhờ đó, tình hình ổn định trở lại, các thị trường có tín hiệu tích cực, một số vấn đề đột xuất nảy sinh được xử lý chắc chắn, hiện tượng thiếu thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế được khắc phục, hoạt động kinh doanh xăng dầu bình thường trở lại.
Đặc biệt, tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, đảm bảo các cân đối lớn.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo chính phủ và các bộ ngành rà soát, đánh giá lại việc thực hiện các chỉ đạo của chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, nhất là rà soát những mặt được, chưa được của các giải pháp đang thực hiện.
Phân tích dự báo tình hình, đề xuất các nhiệm vụ giải pháp để chỉ đạo nước rút, hoàn thành các nhiệm vụ về đích năm 2022 an toàn hiệu quả và chuẩn bị điều kiện thực hiện các nhiệm vụ năm 2023.
Thủ tướng nhấn mạnh càng khó khăn, phức tạp càng phải đoàn kết, thống nhất, phát huy dân chủ, bản lĩnh, linh hoạt, phối hợp nhịp nhàng để đạt hiệu quả cao.